Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Bản tin 113 online ngày 18 tháng 9 của truyền hình Công an Nhân dân mở đầu là những thông tin về mưa lũ tại các tỉnh miền Trung. Do ảnh hưởng của mưa bão, lũ các sông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh đang lên mức báo động 2, nhiều khu vực đã bị cô lập, đã có 3 người tử vong do mưa ngập và giông sét. Tại Nghệ An có mưa rất to, mưa diện rộng với lượng mưa từ 100 đến 300 mm đã làm một nhà bị sập, 8 công trình thủy lợi bị hư hỏng, gần 7.000 mét khối đất đá ở các tuyến tỉnh lộ và quốc lộ 48B bị sập, sạt lở cục bộ, hơn 70 ha lúa bị ngập cùng hơn 300 ha ngô và rau bị hư hỏng.
Nước lũ trên sông Cả lên nhanh, đến sáng nay xấp xỉ báo động 1, mưa lũ khiến em Lê Minh Đăng, 6 tuổi, trú tại bản Tạng, xã Tiền Phong, Quế Phong, thiệt mạng vào trưa qua 17 tháng 9 khi đi qua tràn bê tông trên đường từ trường về.
Tại Hà Tĩnh, mưa lớn từ tối ngày 14 tháng 9 đến nay, tổng lượng mưa nhiều nơi như Hương Sơn, Chu Lễ, Linh Cảm trên 500 mm, đẩy mực nước trên các sông lên cao, gây ngập cục bộ và cô lập một số xã.
Mưa lũ đã khiến chiều qua em Lê Anh Tuấn, 17 tuổi, cùng hai người khác khi đi đánh cá bị nước dâng lên đánh lật thuyền. Tuấn bị nước cuốn trôi, thi thể được tìm thấy sau đó 2 giờ đồng hồ, còn hai người khác được kịp thời cứu sống.
Cùng ngày, em Nguyễn Tùng Dương, 10 tuổi, học sinh trường tiểu học Hương Giang, huyện Hương Khê, cũng đi chăn trâu bị ngã xuống dòng nước lớn và thiệt mạng. Thi thể nạn nhân đã được đưa lên bờ sau đó vài chục phút.
Tại Thanh Hóa, từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 9, hầu hết các địa phương trong tỉnh đều có mưa vừa, mưa to đến rất to. Thống kê từ Chi cục Đê điều và chống lụt bão Thanh Hóa, lượng mưa nhiều nơi lên trên 200 mm đã gây ngập cục bộ, ảnh hưởng đến hoa màu và đời sống nhân dân.
Tại huyện Như Xuân, mưa lớn đã làm ngập 50 héc ta lúa chuẩn bị đến kỳ thu hoạch, có 5 hộ dân của xã Thanh Lâm, Như Xuân đã bị nước lũ cô lập. Huyện Như Xuân đã phải cử lực lượng vào di chuyển người và tài sản của các hộ dân đến nơi an toàn.
Tại huyện Tĩnh Gia, mưa lớn đã gây ngập lụt, nhiều trụ sở Ủy ban nhân dân xã, trạm y tế xã phải tạm ngừng hoạt động, khu tái định cư tại xã Hải Yến cũng ngập cục bộ. Mưa lớn đã khiến thị trấn Qua Sơn, huyện Qua Sơn, Thanh Hóa bị cô lập với các địa phương khác.
Như vậy là mưa lớn kéo dài trong những ngày qua tại huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh đã gây ngập lụt tại các xã vùng trũng và sạt lở đất tại các xã vùng núi. Đặc biệt tại km 82 quốc lộ 8A đoạn qua xã Sơn Kim 1 đã xảy ra sạt lở đất làm ách tắc giao thông.
Lực lượng bộ đội biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo phối hợp với hạt giao thông số 5 và công ty quản lý đường bộ 474 đã tập trung huy động lực lượng, phương tiện khắc phục sự cố, đảm bảo an toàn cho người và phương tiện trên tuyến.
Liên tục trong những ngày qua, đất đá tại nhiều vị trí cạnh quốc lộ 8A gần cửa khẩu quốc tế Cầu Treo đã bị sạt lở. Hàng nghìn mét khối đất đá từ trên cao đổ xuống đã lấp kín đoạn đường lên cửa khẩu với chiều dài khoảng 50 mét, gây ách tắc giao thông. Thì sau khi sạt lở xảy ra thì lực lượng

Trong khi đó, điều kiện thời tiết diễn biến phức tạp, tiếp tục đe dọa nguy cơ sạt lở. Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo cũng đã có phương án để xử lý trong trường hợp xấu nhất.
Trước cái tình hình thời tiết còn diễn biến phức tạp, nguy cơ sạt lở vẫn còn xảy ra, thì chúng tôi đã chủ động xây dựng kế hoạch và trực tiếp là bố trí lực lượng bảo vệ các cái khu vực sung yếu và tại cái hiện trường đang sạt lở. Đồng thời là chúng tôi làm tốt cái công tác tuyên truyền, thông báo từ xa để là các cái chủ xe, chủ phương tiện không vận tải hàng hóa, không vận tải hành khách vào cái khu vực mà đang sạt lở. Khi đường xá đảm bảo an toàn, thông xe trở lại thì chúng tôi sẽ thông báo để là hành khách và nhà xe có cái kế hoạch lưu trú cho hành khách đảm bảo an toàn. Cho đến chiều tối qua, tình trạng ách tắc giao thông đã được giải tỏa, quốc lộ 8A cơ bản được thông tuyến. Tuy nhiên,
Với những dòng chảy được hình thành sau mưa, trên tuyến quốc lộ 8A đoạn từ cầu Nước Sốt đến cửa khẩu hiện vẫn còn 7 điểm có nguy cơ sạt lở, trong đó có 2 điểm nguy cơ cao gồm khu vực eo Cô Gái và cầu Dọ Đá.
Bản tin tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự. Hôm qua, Tòa Nhân dân cấp cao Đà Nẵng đã mở phiên tòa phúc thẩm vụ tiêm nhầm vaccine khiến 3 trẻ tử vong xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị vào ngày 20 tháng 7 năm 2000.
Phiên tòa xử phúc thẩm tiến hành theo kháng cáo của ba bị cáo Nguyễn Văn Thiện, nguyên phó giám đốc, Trần Thị Hải Vân, y tá trưởng và Lê Huỳnh Sơn, phó trưởng phòng kế hoạch tổng hợp Bệnh viện Đa khoa huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, cùng bị xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt vì cho rằng bản án quá nặng.
Riêng y sĩ Nguyễn Thị Thuận, người lấy nhầm thuốc giãn cơ để tiêm cho trẻ, không kháng cáo sau khi bị tuyên phạt 5 năm tù về tội vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp.
Theo bản án sơ thẩm ngày 27 tháng 3 năm 2015 của Tòa Nhân dân tỉnh Quảng Trị, bị cáo Huỳnh Ngọc Sơn bị tuyên án 4 năm tù giam, Nguyễn Văn Thiện 3 năm tù giam, Trần Thị Hải Vân 3 năm tù treo.
Chiều qua, Hội đồng xét xử Tòa Nhân dân cấp cao Đà Nẵng đã đưa ra phán xét cuối cùng, tuyên giảm án từ tù giam thành 3 năm tù treo đối với hai bị cáo Nguyễn Văn Thiện và Lê Huỳnh Sơn.
Bị cáo Trần Thị Hải Vân giữ y án 3 năm tù treo. Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Nguyễn Văn Phụ, 46 tuổi, quê quán Bắc Ninh, thường trú tại xã Tân Lâm, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.